Thưa quý vị, liên quan đến vụ phá hơn 380 hectare rừng ở huyện Ea Súp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngay sau khi nhận được tin báo về tình trạng hủy hoại rừng ở tiểu khu 205 thuộc xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã xác lập án tập trung điều tra.
Liên tục trong nhiều ngày qua, các tổ công tác của ban chuyên án đã tích cực khẩn trương thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tổ chức kiểm tra thực địa, khám nghiệm hiện trường, kiểm đếm toàn bộ diện tích đất, số cây rừng đã bị cưa cắt.
Xác định chính xác mức độ thiệt hại, vừa xác minh điều tra truy tìm đối tượng và những tăng vật chứng cứ liên quan.
Qua việc khám nghiệm hiện trường cho thấy rừng ở tiểu khu 205 là rừng sản xuất, diện tích rừng bị tác động và hủy hoại quy mô rất lớn.